Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres ngày 1 tháng 4 đã gọi đại dịch COVID-19 là cuộc khủng hoảng nghiêm trọng nhất.
Mà thế giới phải đối mặt kể từ cuộc chiến tranh thế giới lần thứ hai.
Và nhấn mạnh là virus SARS-CoV-2 đang tấn công vào cốt lõi của xã hội.
Và tính đến sáng nay theo giờ Việt Nam thì trên thế giới đã có 935.581 người mắc COVID-19 với 47.222 ca tử vong.
Trong 24 giờ qua, châu Âu đã có thêm hàng nghìn người tử vong vì đại dịch COVID-19.
Tính đến sáng nay theo giờ Việt Nam, Italy hiện có tổng cộng 110.574 người mắc bệnh.
Trong số đó có 13.155 người đã tử vong, chiếm 12%, cao nhất thế giới.
Tây Ban Nha đã chứng kiến số lượng ca mắc mới và tử vong cao nhất châu Âu trong 24 giờ qua.
lần lượt là tám một trăm chín mươi năm và chín trăm hai mươi ba trường hợp
tại pháp tây ban nha đã có thêm hàng nghìn người tử vong vì đại dịch covid mười chín
Tại Pháp, số người chết vì COVID-19 cũng đã lên tới 4.032 người.
Sau khi ghi nhận thêm 509 ca tử vong mới, mức kỷ lục tính theo ngày.
Hơn 13.500 bác sĩ Mỹ đã yêu cầu Quốc hội bảo vệ về mặt pháp lý và cá nhân.
Trong khi họ phải ở tuyến đầu đối phó với đại dịch COVID-19.
Các bác sĩ cho biết họ được yêu cầu làm việc mà không có trang thiết bị bảo hộ cá nhân.
Các bác sĩ yêu cầu Quốc hội Mỹ rà soát và giám sát.
Các thủ tục đang được thực hiện bởi Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh.
Liên quan tới thiết bị bảo hộ cá nhân.
Phát biểu tại cuộc họp báo của nhóm đặc trách chống COVID-19 của Nhà Trắng ngày 1 tháng 4.
Tổng thống Donald Trump đã xác nhận việc thiếu hụt nguồn cung thiết bị y tế.
Sau khi Hàn Quốc đã khống chế thành công sự lây lan của virus SARS-CoV-2.
Trong một chiến dịch xét nghiệm quy mô lớn.
Quốc gia đã đề nghị Hàn Quốc hỗ trợ cung cấp bộ thử virus SARS-CoV.
và những đề nghị tương tự
Những đề nghị tương tự vẫn tiếp tục tăng.
Hàn Quốc đã thành lập một đội đặc nhiệm để xác định cách thức có thể hỗ trợ các nước.
Thông qua xuất khẩu hoặc viện trợ nhân đạo.